Chào quý vị và các bạn, mở đầu bản tin 113 online trưa ngày hôm nay là thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19. Bộ Y tế cho biết tính đến sáng nay, nước ta có tổng số ca bệnh nhiễm COVID-19 được điều trị khỏi là
Có thêm 22.654 người được tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 trong ngày hôm qua. Tổng cộng đã thực hiện tiêm chủng được 4.283.906 liều vaccine phòng COVID-19. Trong số người đã được tiêm mũi 1, trong số đó thì những người đã được tiêm một mũi là gần 4 triệu người.
Số người đã được tiêm đủ hai mũi là hơn 300.000 người.
Trong sáng ngày hôm nay thì nước ta cũng ghi nhận thêm 2.015 ca mắc mới COVID-19.
Và riêng thành phố Hồ Chí Minh thì đã là 1.535 ca.
Sở Y tế tỉnh Đồng Nai vừa có văn bản khẩn gửi các đơn vị trực thuộc các bệnh viện điều trị bệnh nhân COVID-19.
Về việc phòng ngừa lây nhiễm chéo COVID-19 cho nhân viên y tế trên địa bàn toàn tỉnh.
Theo Sở Y tế tỉnh Đồng Nai, hiện số lượng bệnh nhân COVID-19 trên địa bàn tỉnh những ngày qua tăng cao.
Nguy cơ lây nhiễm chéo cho nhân viên y tế rất cao nếu không thực hiện nghiêm các quy định về kiểm soát lây nhiễm.
Thực tế là tỉnh Đồng Nai đã có hơn 10 nhân viên y tế bị lây nhiễm chéo COVID-19 khi làm nhiệm vụ điều trị cho bệnh nhân.
Do đó, để tránh lây nhiễm chéo cho nhân viên y tế, phục vụ chăm sóc, khám và điều trị cho bệnh nhân.
Tại các cơ sở điều trị covid mười chín, các khu cách ly tập trung và các cơ sở khám chữa bệnh.
Các đơn vị cần thực hiện nghiêm hướng dẫn của Bộ Y tế về phòng và kiểm soát lây nhiễm chéo covid mười chín.
Trong cơ sở khám chữa bệnh, định kỳ 3 ngày một lần tổ chức xét nghiệm test nhanh covid mười chín.
Và sử dụng phương pháp RT-PCR nếu có nghi ngờ, phun khử khuẩn 2 ngày một lần.
Và phun khử khuẩn ngay khi cần thiết tại nơi tiếp nhận ca mắc mới sau khi di chuyển người bệnh đi nơi khác.
Nơi ở của nhân viên y tế cũng phải được phun khử khuẩn 2 ngày một lần.
Những ngày gần đây, dịch Covid-19 trên địa bàn.
Thành phố Đà Nẵng có những diễn biến phức tạp.
Do đó, thành phố khuyến cáo người dân khai báo y tế diện rộng để nhanh chóng khoanh vùng dịch tễ, dập dịch thành công.
Những ngày gần đây, trạm y tế này tiếp nhận và hướng dẫn khai báo y tế cho nhiều người dân.
Đây là những trường hợp có tiếp xúc hoặc liên quan đến lịch trình các điểm đến của những ca bệnh COVID-19 đã được công bố trước đó.
Ngay khi có thông tin khuyến cáo mở rộng khai báo y tế để sàng lọc sars cov hai.
Nhiều người dân đã chủ động thực hiện.

em khai báo xong là các chị hướng dẫn em và hỏi thăm em các triệu chứng này đi đâu
Thời gian tiếp xúc như nào, ho sốt như nào.
Với lại là em cũng đã được lấy mẫu này, được chị liên lạc gọi điện yêu cầu em cách ly tại nhà.
Được biết, những ca mắc COVID-19 mới trong ngày hôm qua 18 tháng 7 có liên quan đến 6 chuỗi lây nhiễm.
Trong đó đáng chú ý là chuỗi lây nhiễm tại công ty trách nhiệm hữu hạn Việt Hoa.
Khu công nghiệp Hòa Khánh, quận Liên Triểu.
Ghi nhận thêm 22 ca mắc.
Chuỗi lây nhiễm tại khu vực đường Nguyễn Phước Nguyên, phường An Khê, quận Thanh Khê.
Ghi nhận thêm 16 ca mắc mới.
Việc phát hiện các ca mắc mới do các địa phương và ngành y tế đẩy nhanh tốc độ truy vết.
Hệ thống khai báo y tế được kích hoạt.
Người dân tự giác đến khai báo và lấy mẫu xét nghiệm.
Chúng ta phải điều tra truy vết và nắm được thông tin của những trường hợp F0, F1.
Và nếu như người dân đã nắm được hết thông tin đó.
Thì mình làm cái khai báo y tế thì cực kỳ nhanh và cực kỳ hiệu quả.
Và nó sẽ không có giảm được cái lượng mà những trường hợp F mà không biết mình.
Mình có thể mình cách ly ngay tại địa điểm và ngay tại cái thời điểm mà mình phát hiện.
Mở rộng khai báo y tế trên diện rộng, có sự phối hợp nhịp nhàng.
Giữa tuyến y tế cơ sở và chính quyền địa phương và sự chủ động của người dân.
Với những chiến lược được thay đổi theo từng diễn biến của dịch bệnh.
Đã giúp Đà Nẵng chủ động kiểm soát dịch một cách hiệu quả nhất.
Bộ Y tế vừa có công văn số 5741 BTKCB gửi các bệnh viện trực thuộc Bộ Y tế.
Sở Y tế các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương, y tế các ngành.
Các bệnh viện trực thuộc trường đại học về việc củng cố hệ thống cơ sở khám chữa bệnh.
Để bảo đảm công tác cấp cứu điều trị người bệnh covid mười chín.
Bộ Y tế cho biết để chủ động sẵn sàng đáp ứng tình hình dịch covid mười chín.
Đang gia tăng về số lượng, tốc độ và mức độ lây truyền.
Tăng số bệnh nhân nặng ở các tỉnh thành phố.
Và đặc biệt ứng phó với tình huống nghiêm trọng hơn ở một số tỉnh thành phố.
Bộ Y tế yêu cầu các đơn vị trên chỉ đạo các cơ sở khám bệnh chữa bệnh.
Khẩn trương triển khai thực hiện củng cố hệ thống cơ sở khám chữa bệnh.
Theo đó, tất cả các bệnh viện tuyến huyện, bệnh viện hạng 2.
Tối thiểu phải có hệ thống oxy trung tâm, thiết bị và nhân lực.
Để thực hiện được kỹ thuật thở oxy qua mặt nạ, thở oxy dòng cao HFNC.
Tại các bệnh viện đa khoa tuyến hạng 1 trở lên, ở khoa hồi sức tích cực.
Tối thiểu 50 giường và sẵn sàng mở rộng 100 giường với hệ thống oxy trung tâm.
Đào tạo nhân lực có trình độ để thực hiện các kỹ thuật hồi sức cấp cứu nâng cao.
Như thở máy xâm nhập, ecmo, lọc máu để tiếp nhận cấp cứu điều trị bệnh nhân nặng nguy kịch.
Tại các bệnh viện được phân công phụ trách khu vực cần nhanh chóng thiết lập trung tâm cấp cứu.
Để tiếp nhận bệnh nhân nặng, nguy kịch khi vượt quá năng lực của các bệnh viện.
Như Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ trước mắt thiết lập khoa hồi sức tích cực 50 giường.
Sau đó tăng lên 100 và 200 giường.
Các bệnh viện tuyến trung ương cần củng cố, mở rộng khoa hồi sức tích cực.
Để sẵn sàng tiếp nhận điều trị người bệnh nặng, nguy kịch khi vượt quá năng lực tuyến dưới.
Cùng với đó, đào tạo thiết lập nhiều đội nhóm có đủ năng lực hồi sức tích cực nâng cao.
Như thở máy xâm nhập, ecmo, lọc máu để sẵn sàng hỗ trợ các địa phương khi có yêu cầu hỗ trợ.
Các tỉnh thành phố giả soát và bảo đảm khả năng cung cấp oxy y tế.
Tuyệt đối không để tình trạng thiếu oxy y tế trong cấp cứu và điều trị.
Ngay sau khi Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội ký ban hành quyết định về việc triển khai.
Các biện pháp cấp bách phòng chống dịch trên địa bàn thành phố.
Thì đã có hiện tượng người dân đổ xô đến một số siêu thị, cửa hàng.
Để mua sắm tích chữ hàng hóa lương thực thực phẩm.
Trước tình hình này, Bộ Công Thương cho biết.
Thành phố Hà Nội đã bảo đảm dự trữ đầy đủ 17 nhóm hàng thiết yếu.
Đáp ứng đủ nhu cầu tiêu dùng của người dân trong các tình huống có thể xảy ra.
Chiều ngày 18 tháng 7, Sở Công Thương Hà Nội đã làm việc với các doanh nghiệp sản xuất kinh doanh trên địa bàn.
Về phương án bảo đảm hàng hóa thiết yếu, sẵn sàng ứng phó với dịch covid mười chín.
Nhằm bảo đảm đủ hàng hóa phục vụ nhu cầu tiêu dùng của người dân.
Sở Công Thương Hà Nội cho biết đến thời điểm hiện nay.
Nguồn hàng hóa thiết yếu dự trữ để phục vụ người dân tăng từ 30.
Trong điều kiện sức mua tăng nóng vài ngày thì nguồn hàng vẫn dồi dào.
Hôm qua, lực lượng quản lý thị trường thành phố Hà Nội phối hợp cùng đội chống buôn lậu.
Công an tp Hà Nội phát hiện một đường dây mua bán que test nhanh covid mười chín.
Do nước ngoài sản xuất, không có hóa đơn chứng tử.
Kiểm tra đối với cơ sở xoa bóp bấm huyệt tại phòng.
304 trung cư HH 3B Linh Đàm, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Lực lượng chức năng đã phát hiện và thu giữ 1.000 que test covid mười chín nhanh.
Mang nhãn hiệu Nasocheck của Cộng hòa Liên bang Đức.
Số que test trên không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc.
Tiếp tục truy tìm nguồn gốc của số hàng.
Lực lượng chức năng phát hiện tại điểm kinh doanh do ông Nguyễn Tiến Vĩnh.
Tại quận Thanh Xuân, phát hiện thu giữ thêm 2.100 que test covid mười chín.
Cùng mang nhãn hiệu trên và không có hóa đơn chứng tử.
Vào khoảng 10 giờ 45 phút sáng ngày hôm qua.
Tại chốt kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín thuộc khu vực mười một.
Phường Hưng Phú, quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ.
Công an quận Cái Răng phát hiện một tài xế làm giả giấy xét nghiệm.
Để được qua chốt kiểm dịch.
Qua làm việc, tài xế tên Nhật khai nhận vào ngày 10 tháng 7.
Test nhanh cho kết quả âm tính và được cấp giấy theo quy định để đi chở hàng.
Những ngày sau, để qua được chốt tiếp mà không phải đi xét nghiệm lại.
Nhật về nhà làm giả giấy xét nghiệm.
Bằng cách dùng mẫu giấy nhỏ dán đè lên ngày.
Trong giấy kết quả xét nghiệm được cấp vào ngày 10 tháng 7.
Rồi dùng máy phô tô màu phô tô ra hai bản mang sẵn trong người.
Để khi nào cần qua chốt thì lấy ra dùng, viết ghi ngày vào giấy.
Cơ quan chức năng cũng xác định là trước đó vào ngày 11 tháng 7.
Nhật đã sử dụng giấy xét nghiệm để qua chốt kiểm dịch với lộ trình.
Từ xã Phong Hòa, huyện Lai Vung đến xã Thới Hưng, huyện Cờ Đỏ, thành phố Cần Thơ.
Rồi trở về trong ngày.
Ngày 18 tháng 7, Nhật đã làm giả giấy xét nghiệm.
Ghi vào ngày 17 tháng 7 để thực hiện lộ trình như trên thì bị phát hiện.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An cho biết.
Đang tạm giữ hình sự 6 đối tượng để điều tra làm rõ về hành vi đánh bạc.
Dưới hình thức cá độ bóng đá.
nhóm đối tượng này do nguyễn văn minh sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Trú tại xóm 8 xã Viên Thành, huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An cầm đầu.
Tổ chức đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá các trận đấu.
Thuộc vòng chung kết Euro hai nghìn.
Các đối tượng thỏa thuận nhận các kèo cá độ qua những tài khoản mạng xã hội.
Có độ bảo mật cao như Zalo, Telegram, sau đó xóa tất cả các tin nhắn, hình ảnh.
Liên quan đến hành vi cá độ để tránh bị phát hiện.
Lực lượng công an thu giữ một máy tính sách tay, một cuốn sổ ghi chép.
Chín điện thoại di động và hơn 120 triệu đồng tiền mặt.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định trong khoảng thời gian từ ngày 12 tháng 6.
Đến ngày 12 tháng 7 năm 2021, nhóm đối tượng đã thực hiện nhiều giao dịch cá độ bóng đá.
Với tổng số tiền khoảng 4,3 tỷ đồng.
Thông tin từ Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an cho biết, chỉ tính từ đầu tháng 7 đến nay,
Đã có hàng chục đường dây cá độ bóng đá với số tiền hàng nghìn tỷ đồng.
Bị công an các tỉnh Hà Tĩnh, Lào Cai, Bình Định, thành phố Đà Nẵng triệt phá.
Tuy nhiên, vấn nạn đánh bạc qua mạng vẫn còn nhiều tiềm ẩn khó lường.
Khi mà mới đây, một thủ đoạn tinh vi mới xuất hiện, đó là giả danh các cổng thông tin điện tử.
Website của các cơ quan nhà nước để quảng cáo, mời chào đánh bạc cá độ.
Ghi nhận của nhóm phóng viên INTV.
Giả mạo website cổng thông tin điện tử tỉnh Bắc Ninh hay cổng thông tin điện tử tỉnh Lai Châu.
Nguy hiểm hơn, những đối tượng này còn giả mạo cả website của Bộ Công an.
Từ hình ảnh, giao diện và nội dung được các đối tượng thiết kế giống website thật.
Nhưng xen lẫn vào các nội dung là những đường link quảng cáo mời chào cá độ bóng đá.
Chúng ta không loại trừ khả năng là bên cạnh bóng đá thì họ khi mà người dân truy cập vào những website này.
Thì họ cũng có thể bị gọi là đính.
Những cái mã độc ở trên cái website đấy hoặc là dẫn link những tới các cái website lừa đảo trực tuyến khác.
Dữ liệu của Trung tâm Giám sát An toàn Không gian mạng Quốc gia cũng cho biết.
Chỉ trong tháng 6, hệ thống giám sát, dự đoán và ngăn chặn tấn công mạng.
Đã phát hiện hơn 1,4 triệu website, đường link chứa mã độc xâm nhập vào Việt Nam.
Nhiều gấp đôi so với tháng trước.
Với các nội dung mời chào đánh bạc, cá độ bóng đá và lừa đảo.
Mạo danh các cái cổng thông tin của các địa phương.
Để mà che đi cái sự kiểm duyệt hoặc là sự để ý của người sử dụng.
Là người ta cứ nghĩ rằng đấy là các trang web chính thống.
Và có những cái banner, cái thông tin quảng cáo hợp lệ.
Thì những cái việc mà quản lý này thì hiện nay công tác quản lý.
Cái hoạt động của các doanh nghiệp, của các đối tượng trên không gian mạng.
Chúng ta đang có những cái có lỗ hổng mà các bộ ngành chưa kiểm soát hết được.
Và chính vì những cái đấy thì các đối tượng đã lợi dụng.
Về triệt để phát triển của công nghệ thông tin để tổ chức các hoạt động.
Tội phạm, trong đó có tội phạm đánh bạc, trong đó có tội phạm tín dụng đen.
Thì đấy là những cái mà chúng ta người dân cũng cần phải cảnh giác cao.
Theo Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an, để quản lý, ngăn chặn những web giả mạo này.
Cục đã có kiến nghị với các nhà cung cấp dịch vụ internet ngăn chặn các trang web trên.
Tuy nhiên, về góc độ người dùng, người dân phải nâng cao ý thức.
Hiểu biết pháp luật để tránh bị rơi vào bẫy của các website giả mạo.